Cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 21 đến 26 độ. Thành phố Vinh, nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 22 đến 24 độ. Thành phố Huế, nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 25 đến 33 độ. Thành phố Đà Nẵng, hình thái thời tiết tương tự thành phố Huế, nhiệt độ từ 27 đến 32 độ. Thành phố Hồ Chí Minh, ít mây, trời nắng, nhiệt độ từ 24 đến 35 độ. Thưa quý vị, thông qua chương trình Mục tiêu Quốc gia về nước sạch và môi trường nông thôn, chương trình Mục tiêu Quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Đến hết năm 2023, có khoảng 92% người dân nông thôn cả nước được sử dụng nước hợp vệ sinh.
Tuy nhiên, nhiều nơi trong cả nước vẫn bị thiếu nước sinh hoạt.
Riêng khu vực đồng bằng sông Cửu Long, trong mùa khô này vẫn còn khoảng 50.000 hộ dân vùng nông thôn thiếu nước sinh hoạt.
Sáng ngày 9 tháng 4, tại Cà Mau, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tổ chức lễ phát động hưởng ứng.
Tuần lễ quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường năm 2024 với chủ đề.
Đảm bảo cấp nước sạch an toàn thích ứng với biến đổi khí hậu.
Theo thông tin tại buổi lễ phát động, nhiều nơi trong cả nước vẫn bị thiếu nước sinh hoạt.
Riêng khu vực đồng bằng sông Cửu Long, trong mùa khô này vẫn còn khoảng 50.000 hộ dân vùng nông thôn.
Chiếm khoảng 3,6% số hộ thiếu nước sinh hoạt.
Phát biểu tại lễ phát động, ông Nguyễn Hoàng Hiệp, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Nhấn mạnh vai trò ý nghĩa và tầm quan trọng của nước sinh hoạt phục vụ các nhu cầu thiết yếu của người dân.
Tuần lễ là dịp để mọi người nhìn nhận, xác định rõ nước sạch có hạn, Việt Nam là quốc gia đang bị thiếu nước.
Ông Nguyễn Hoàng Hiệp kêu gọi các cấp, các ngành, các tổ chức cá nhân và các địa phương trong cả nước.
Hãy biến tinh thần của tuần lễ quốc gia nước sạch vệ sinh môi trường thành các hoạt động thiết thực và hiệu quả.
Đặc biệt, lưu ý tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến về vai trò của nước sạch.
Và vệ sinh đối với sức khỏe của con người, sự phát triển của trẻ em, người dân cần chủ động tích trữ và sử dụng nước tiết kiệm.
Xin được chuyển sang tin tức thời tiết đáng chú ý trên thế giới.
Theo Science Alert, một nghiên cứu mới dẫn đầu bởi các nhà khoa học hành tinh Weigang Liang và Adrian Bokert.
Từ Đại học Arizona, Mỹ, chỉ ra lớp phủ của mặt trăng có thể đã bị lộn ngược trong quá khứ kỳ lạ của nó.
Điều này xảy ra trong khoảng 4,22 tỷ năm trước, tức vài triệu năm sau khi vệ tinh mang tên.
Mặt trăng kết tụ lại từ các mảnh vỡ ra của trái đất, sơ khai và hành tinh Theia.
Theia là một thiên thể giả thuyết to bằng sao Hỏa đã lao vào địa cầu 4,5 tỷ năm trước, hợp nhất và tạo thành trái đất ngày nay.
Dấu vết của lớp phủ được phát hiện từ bất thường tại khu vực mang tên Crypt Terrane trên mặt trăng.
Dầu kali, các nguyên tố đất hiếm và phốt pho một cách bất ngờ.
Crete Terrani cũng thuộc về một đồng bằng bazan rộng lớn trên mặt trăng.
Nơi giàu khoáng chất gọi là ilmenite, làm từ titan và sắt, khá đậm đặc giống như đá chứa nó.
Lẽ ra, khi magma kết thúc quá trình làm mát và kết tinh, các khoáng chất đậm đặc phải dần chìm về phía lõi hành tinh.
Còn nếu chúng được đưa lên một ít bởi hoạt động núi lửa, lẽ ra chúng phải được dàn đều trên khắp thiên thể.
Trên thực tế, mặt trăng ngày nay có một bề mặt hết sức kỳ quặc, bất đối xứng về mặt hóa học.
Đó là một điểm vô lý khác, lẽ ra mặt trăng phải giống với trái đất hơn.
Vì cả hai cũng được tạo ra bởi trái đất sơ khai và Theia.
Sự xáo trộn này đã lật ngược các vật liệu ở phần dưới cùng của lớp phủ lên tận bên trên ở một số nơi.
Từ đó tạo ra sự bất thường.
Tất nhiên, vỏ của một thiên thể cũng bị ảnh hưởng lớn bởi sự xáo trộn của lớp phủ trong một quá trình tái chế đá khắc nghiệt.
Do đó, có thể nói toàn bộ mặt trăng sơ khai đã bị biến dạng.
Khác biệt rất nhiều so với thiên thể được trái đất và Theia sinh ra ban đầu.
tiếp theo sẽ là những thông tin của các bạn
Những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong hôm nay.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Riêng khu Tây Bắc có mưa rào và rông vài nơi.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Sáng và đêm trời lạnh.
Vùng núi có nơi trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ, có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất 24 hai mươi bảy độ.
Riêng khu vực Tây Bắc 30 ba mươi ba độ, có nơi trên 33 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Gió đông cấp 2, cấp 3.
Sáng và đêm có nơi trời lạnh.
Vùng núi có nơi trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất 20 hai mươi ba độ, nhiệt độ cao nhất 23 hai mươi sáu độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa, mưa nhỏ rải rác, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 22 hai mươi năm độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc 24 hai mươi bảy độ, phía Nam 27 ba mươi độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 25 28 độ, nhiệt độ cao nhất 31 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
nhiệt độ thấp nhất hai mươi một hai mươi bốn độ nhiệt độ cao nhất ba mươi bốn ba mươi bảy độ có nơi trên ba mươi bảy độ
Cao nhất 34 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 25 28 độ, nhiệt độ cao nhất 34 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông cấp 4, sóng cao 1,5 đến 2,5 mét. Quần đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
quần đảo trường sa không mưa tầm nhìn xa trên mười km